Thì có phải là một bệnh được gọi là nguy hiểm không?
Và nếu chúng ta không điều trị kịp thời thì có thể dẫn đến hậu quả như thế nào ạ?
Vâng, tôi cho rằng đây là một câu hỏi mà Mỹ Linh đặt ra cũng rất là hay.
Và vì chúng tôi cũng đã được nhận được rất nhiều lời tư vấn, những câu tư vấn ở người bệnh.
Và thực chất ra cũng trong cái chương trình này chúng tôi cũng rất muốn là được chia sẻ.
Chia sẻ với lại người dân chúng ta, đấy, với các quý vị đang xem truyền hình.
Chúng ta phải có một cái khái niệm chung, chắc là ở đây tôi với chị Lâm cũng rất đồng tính.
Đã là bệnh lý thì quan điểm của chúng tôi là nghề y thì thứ nhất là không bao giờ chúng tôi cho rằng là nó đơn giản.
Vì tại sao chúng tôi đưa như thế này?
Vì nhiều khi trong quá trình mà chúng tôi làm công tác điều trị ấy, thì bao giờ chúng tôi cũng có những cái khảo sát người bệnh.
Để hỏi lý do là tại sao mà đến giờ này hoặc là đến thời điểm này anh chị mới đến gặp.
Thì đúng là như câu của Mỹ Linh vừa đưa ra, người bệnh cũng đều chia sẻ rằng là.
Bọn em cũng suy nghĩ là bệnh này nó đơn giản. Đấy, nó đơn giản. Chính vì vậy.
Và thậm chí là gì? Mọi người chia sẻ với nhau.
Và đặc biệt hiện nay nó còn một vấn đề nữa mà trong quá trình chúng tôi làm cái công tác lâm sàng thấy là gì?
Người bệnh theo truyền.

đó là đơn giản
Đối với một bệnh trĩ cụ thể như thế này.
Phải nói thực là nếu như chúng ta không phát hiện một cách kịp thời.
Chúng ta điều trị không đúng cách.
Tôi khẳng định luôn rằng nó ảnh hưởng rất lớn tới cuộc sống.
Tuy nhiên nó không phải là ác tính hóa. Đấy, ác tính hóa.
Vì hiện nay cũng có một số những người hiểu là.
Nhưng tuy nhiên đây nó không phải là vậy.
Mà cái chính ở chúng ta coi thường nó.
Chúng ta xem nó đơn giản.
Đôi khi nó lại là nhầm từ một bệnh lý khác.
Một bệnh lý ung thư nhưng.
Nó cùng triệu chứng ở giai đoạn sớm.
Và một điều đặt ra nữa là gì?
Nếu như chúng ta khi có những biểu hiện.
Về một bệnh lý ở vùng hậu môn trực tràng.
Nếu chúng ta có một cái quan điểm.
Quan tâm đến nó.
Chính vì vậy mà tôi rất nhấn mạnh là gì?
Là không được xem.
Chữ là đơn giản. Chữ là đơn giản.
Thì nếu người bệnh.
Chủ động đi thăm khám.
Đặc biệt hiện nay là gì?
Như giáo sư Lâm hoặc là Mỹ Linh cùng các bạn.
Chúng ta hiện nay đang có rất nhiều.
Các cái kênh tư vấn và chẩn đoán từ xa.
Nhưng tôi lưu ý các bạn.
Là phải chính thức.
Nếu kể cả chúng ta không có thời gian đến.
Thì người bệnh chúng ta sẽ được.
Nhận được những lời tư vấn một cách hợp.
Thì nếu như chúng ta chỉ cần đi thăm khám sớm thôi.
Thứ nhất là gì?
Chúng ta có thể loại trừ được rất nhiều các bệnh lý.
Ác tính mà khi nó có.
Những cái dấu hiệu trùng nhau.
Cái thứ hai, nếu như chúng ta phát hiện được bệnh trĩ.
Ở cái giai đoạn sớm.
Thì nó cái việc điều trị.
Nó không quá phức tạp.
Cái thứ hai đó là gì?
Cái hiệu quả điều trị.
Mang lại nó lớn lên rất nhiều.
Chứ còn đương nhiên có bệnh thì phải điều trị.
Chúng ta phải hiểu rằng cái hiệu quả của cái việc đó.
Làm thế nào mà nó phải đạt được một cách tối đa có thể.
Đấy, thì đây cũng muốn chia sẻ với lại.
Mỹ Linh và đặc biệt cùng với các quý vị.
Khán giả là gì?
Là chúng ta phải có.
Chúng tôi muốn truyền thông.
Đặc biệt là thầy muốn chia sẻ với các em.
Cái cập nhật về vấn đề bệnh lý nói chung.
Và đặc biệt ở đây đó là gì?
Chí một cách mạng nói riêng.